Một vấn đề gì mà nếu bây giờ Bộ Công an mà đi đầu gương mẫu mà lại để xảy ra những khiếm khuyết thì rất phức tạp. Nên là mong các đồng chí rằng là trong cái thành công thì không sao tránh khỏi những cái tồn tại, nhưng mà cái tồn tại chúng ta phát hiện sớm và khắc phục ngay, và chúng ta có giải pháp và chúng ta phát ngôn làm sao là có liều lượng. Đến bây giờ thì chưa có gì, đúng không? Nhưng mà nếu có, và cũng không mong là nó có, mà nếu có thì phải giải quyết thật tốt, là đúng tiến độ, đúng kịp thời và có cái gọi là giải pháp phù hợp. Với bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an, thí sinh đăng ký và chọn một trong hai mã bài CA1 hoặc CA2 tùy theo thế mạnh của mình.
Kết thúc bài thi, đa số thí sinh đánh giá đề thi nằm trong chương trình kiến thức trung học phổ thông.
Trong đó chủ yếu là lớp 12, có tính phân hóa đồng đều từ cấp độ nhận biết đến cấp độ vận dụng cao.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Vào chiều nay, Thanh tra Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Và phương hướng nhiệm vụ công tác.
Trọng tâm 6 tháng cuối năm, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, Thanh tra Bộ Công an đã chủ động linh hoạt sáng tạo tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Chất lượng các mặt công tác thanh tra, trong đó đã triển khai có hiệu quả 15 cuộc thanh tra hành chính.
Chuyên ngành và phòng chống tham nhũng tiêu cực theo kế hoạch, tổ chức tiếp công dân định kỳ.
Giải quyết 82 vụ khiếu nại, tố cáo và kiến nghị phản ánh thuộc thẩm quyền Bộ trưởng và do lãnh đạo Bộ giao.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Thời gian tới, thanh tra Bộ cần tiếp tục làm tốt công tác thanh tra, chú trọng chức năng kiểm tra, hướng dẫn.
Trong đó với thanh tra hành chính, kế hoạch và nhiệm vụ phát sinh phải hết sức cân đối với nhiệm vụ thường xuyên.
Theo kế hoạch.
Về thanh tra chuyên đề, cần chú ý chuẩn bị thật tốt, mở rộng hành lang pháp lý.
Về công tác thanh tra đột xuất, chủ trương rất đúng nhưng cần chú ý phương pháp, cách làm.
Tập trung vào những nhiệm vụ nóng, bức xúc.
Trong 6 tháng cuối năm, lực lượng thanh tra Bộ Công an phải linh hoạt sáng tạo, đổi mới.
Và tiếp tục nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ và pháp luật.
Đấu tranh quyết liệt với các đường dây ổ nhóm tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Khởi tố 38 vụ án, vượt 73% chỉ tiêu năm 2023 với gần 180 bị can.
Đây là những con số được đưa.
Đưa ra tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023 của Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dưới sự chỉ đạo tuyệt đối toàn diện của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã thực hiện hiệu quả.
Các chương trình, nhiệm vụ công tác đề ra trong 6 tháng đầu năm 2024.
Cụ thể, đã tăng cường công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh mạng, tham mưu chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ ban hành Nghị định số 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chỉ thị số 16 về tăng cường phòng ngừa, đấu tranh tội phạm, vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ kiểm tra đánh giá an ninh.
An toàn hệ thống mạng, phục vụ hiệu quả triển khai đề án 06 và chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa tội phạm trên môi trường mạng.
Nhận diện phản bác các luận điệu, thông tin xấu độc, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Phủ xanh thông tin trên mạng, đồng thời bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn quá trình chuyển đổi số.
Quyền lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Dự và phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác cảnh vệ 6 tháng đầu năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích, kết quả Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh một số công tác trọng tâm trong 6 tháng cuối năm cũng như trong thời gian tới.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Mặc dù tình hình thế giới, khu vực và trong nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh an toàn đối tượng cảnh vệ.
Song dưới sự quan tâm chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan đơn vị liên quan.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng.
Nhà nước, các sự kiện đặc biệt quan trọng, các khu vực trọng yếu và các đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về công tác cảnh vệ.
Tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ, chủ động triển khai theo chương trình, kế hoạch và lộ trình thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an.
Về xây dựng lực lượng cảnh vệ thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập trung công tác đào tạo, bồi dưỡng và huấn luyện nhằm xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao danh hiệu cờ thi đua Chính phủ.
Cho phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho ba đồng chí lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cũng tại Hà Nội vào sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2023 của Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương và đánh giá cao những kết quả công tác đã đạt được của Viện Khoa học và Công nghệ.
Trong các mặt công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Đồng tình với những nhiệm vụ, giải pháp trong 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Đảng ủy, lãnh đạo viện tập trung đảm bảo hậu cần.
Kỹ thuật, tăng cường nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ phục vụ yêu cầu công tác, chiến đấu, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tiếp tục sắp xếp, kiện toàn tổ chức bộ máy.
Bên cạnh đó, nâng cao hiệu quả công tác tham mưu, đẩy nhanh tiến độ các nhiệm vụ, dự án, đề tài nghiên cứu khoa học, khẩn trương hoàn thành xây dựng thông tư quy định.
Về quản lý hoạt động nghiên cứu, thiết kế, chế tạo tài liệu bảo an cho công an nhân dân.
Tham mưu ban hành chương trình hành động của Bộ Công an thực hiện nghị quyết số 36 NQTVK của Bộ Chính trị về phát triển và ứng dụng công nghệ sinh học.
Phục vụ phát triển bền vững đất nước trong tình hình mới. Để tổ chức thực hiện trong toàn lực lượng, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ sinh trắc học trong công tác công an.
Phục vụ triển khai đề án 06 và xây dựng cơ sở dữ liệu lớn của Bộ Công an.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an, Cục An ninh Kinh tế, Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động cũng đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc do Bộ trưởng Bộ Công an phát động, công an các đơn vị thuộc cụm thi đua số 1 gồm Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ban hành kế hoạch tổ chức phát động thường xuyên phù hợp với đặc điểm tình hình thực tiễn.
Nhiều cách làm hay sáng tạo được áp dụng, góp phần đấu tranh chấn áp hiệu quả các loại tội phạm, nổi bật trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
6 tháng đầu năm, công an các địa phương đã điều tra khám phá 3.690 vụ, bắt 7.470 đối tượng, góp phần quan trọng cho sự ổn định về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương và cả nước.
6 tháng đầu năm 2023, Cục An ninh Kinh tế có sự chuyển biến trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo các hoạt động nghiệp vụ.
Nhiều mặt công tác và chỉ tiêu công tác đã đạt và vượt mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Đã phát huy vai trò nòng cốt, tham mưu triển khai hiệu quả chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Nhiều vấn đề mới bất cập của nền kinh tế đã được Cục An ninh Kinh tế chủ động phát hiện.
Tham mưu lãnh đạo bộ có nhiều báo cáo lên Trung ương Đảng, Chính phủ, kịp thời kiến nghị, đề xuất các chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh kinh tế, lợi ích, an ninh quốc gia, góp phần phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đánh giá công tác trong 6 tháng đầu năm 2023, toàn lực lượng kỹ thuật hình sự đã tiếp nhận, thực hiện hơn 111.000 yêu cầu, trưng cầu của các cơ quan tiến hành tố tụng và đơn vị nghiệp vụ trong ngành công an.
Trong đó đã tham gia khám nghiệm hiện trường hơn 40 vụ, giám định hơn 69.300 vụ.
Và thực hiện gần 2.000 yêu cầu áp dụng biện pháp kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Quá trình thực hiện luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt các mặt công tác, kịp thời hỗ trợ hiệu quả các đơn vị nghiệp vụ, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử.
Chủ động nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở, nhất là tình hình liên quan đến các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được nêu ra tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai công tác 6 tháng cuối năm 2023 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong đó nổi bật là đã kịp thời điều động hơn 400 cán bộ chiến sĩ tăng cường phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk truy bắt nhóm đối tượng sử dụng vũ khí tấn công trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Katu, nhanh chóng ổn định tình hình.